Còn tại tỉnh Kiên Giang, Công an huyện Tân Hiệp đang tiến hành điều tra làm rõ vụ nhóm thanh thiếu niên mang súng và hung khí đi giải quyết mâu thuẫn để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào tối ngày 14 tháng 12, qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an đã phát hiện một nhóm thanh thiếu niên mang hung khí tụ tập trước một quán cà phê để giải quyết mâu thuẫn.
Thu giữ một khẩu súng nghi là vũ khí quân dụng, 39 viên đạn bằng kim loại, một số hung khí nguy hiểm khác.
Lực lượng công an đã tiến hành tạm giữ ba đối tượng gồm Trần Văn Phúc sinh năm 2006, Võ Minh Khải sinh năm 2007 và Lê Văn Sang sinh năm 2005.
Theo lời khai ban đầu, do Phúc và Sang có mâu thuẫn với một số đối tượng khác nên chiều tối ngày 14 tháng 12, Phúc, Khải và Sang đã mang theo một khẩu súng và hung khí đến quán cà phê để giải quyết.
Tại đây các đối tượng đã mang súng và hung khí để thị uy thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Khám xét nhà Phúc, lực lượng công an thu giữ thêm một vỏ đạn và một số dụng cụ.
dùng để chế kim hỏa cho súng.